Một vụ tai nạn lao động sập giàn giáo xảy ra vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay tại phường 5.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, làm 4 người bị thương.
Trước khi xảy ra tai nạn có 4 người đứng trên giàn giáo để tô chát tường nhà ở tư nhân.
Sau đó bất ngờ giàn giáo đổ sập từ tầng 2 xuống tầng 1 ở độ cao hơn 3 mét.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng kịp thời có mặt bảo vệ hiện trường.
Thu thập chứng cứ để phục vụ điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.